Công an thành phố Thái Nguyên vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Minh Phước, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại phố Mỹ Thạnh Bắc, phường Tân Thạnh, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, về tội vận chuyển buôn bán hàng cấm là pháo nổ.
Theo đó, ngày 22 tháng 11 tại khu vực cửa hàng bán lẻ xăng dầu Tân Thịnh thuộc tổ 17 phường Tân Thịnh, qua kiểm tra tổ công tác của đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Thái Nguyên đã phát hiện đối tượng Phước có hai vali và hai thùng cát tông.
Bên trong có chứa 50 hộp pháo bệ giàn 49 quả và 200 hộp pháo diêm có tổng trọng lượng 95 kg.
Tại cơ quan công an, Phước khai nhận vào ngày 21 tháng 11, đối tượng đã mua số lượng pháo trên của một người không quen biết tại khu vực cửa khẩu Bờ Y, tỉnh Kon Tum.
Khi đến khu vực bến xe khách trung tâm thành phố Thái Nguyên để giao bán cho một người không quen biết thì bị bắt quả tang. Hiện cơ quan công an đã tiến hành lập hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.